Hàng năm khi mùa nước nổi tràn đồng, hàng trăm con trâu di cư từ đồng này sang đồng khác để tìm kiếm thức ăn.
Và đây là một nét đẹp nên thơ ở các tỉnh miền Tây sông nước.
Thời điểm này, trên các cánh đồng xả lũ ở khu vực đầu nguồn tỉnh Đồng Tháp, từng đàn trâu lại đổ bộ về.
Lúa hè thu đã thu hoạch, còn lại cỏ và gốc dạ là môi trường lý tưởng để trâu đến tìm thức ăn.
Dù phải vất vả di chuyển từ đồng này qua đồng khác để vỗ béo cho đàn vật nuôi, nhưng bù lại chủ trâu không phải đi tìm thức ăn mang về tận chuồng.
Hình thức chăn nuôi này diễn ra phổ biến trong những tháng mùa nước nổi.
Hình ảnh từng đàn trâu ung dung gặm cỏ rồi lướt nước chuyển đồng gợi lên vẻ đẹp thân quen ở những vùng quê mà không dễ nơi nào có được.